Kính chào quý vị và các bạn.
Chịu sự tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây nên tại Bắc Bộ đã có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất giao động từ 35 đến 37 độ.
Nhưng nắng nóng sẽ sớm chấm dứt khi khối không khí lạnh có cường độ yếu di chuyển xuống.
Xung đột với vùng áp thấp nóng gây mưa rông ở diện dài rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh, đồng thời nền nhiệt sẽ giảm nhanh.
Cao nhất ngày mai chỉ trong khoảng là 29 ba mươi hai độ, chỉ vài nơi thuộc khu Tây Bắc mức nhiệt vượt ngưỡng 32 độ.
Khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ cũng đã xảy ra nắng nóng diện rộng trong mấy ngày gần đây.
Dự báo là tại Bắc Trung Bộ, ngày mai nắng nóng suy giảm dần, cao nhất ngày mai tại đây.
Cũng như là khu vực Nam Trung Bộ chỉ trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Đến chiều tối có mưa rào và rông rải rác, trong cơn rông có thể xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Khu vực Trung Trung Bộ, nắng nóng còn duy trì trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 35 đến 37.
Độ. Do tác động của giải áp thấp xích đạo nên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối, cục bộ có mưa rông mạnh.
Ban ngày, hai khu vực vẫn có nắng nên mức nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên vẫn giao động từ 31 đến 34 độ.
Còn Nam Bộ là 32 ba mươi năm độ, riêng miền Đông Nam Bộ có nơi cao hơn và có nắng nóng cục bộ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến là không mưa.
Gió Nam cấp 3, cấp 4, tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ, tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, trong cơn dông cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ.